Trong lúc tuần tra kiểm soát địa bàn, tổ công tác của công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện quán karaoke Hương Lan.
Địa chỉ tại thị trấn Thiên Tôn, huyện Hoa Lư do Phạm Hồng Thái làm chủ.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có 24 khách đang hát karaoke.
Tiến hành kiểm tra nhanh, phát hiện 17 thanh niên nam nữ có kết quả dương tính với chất ma túy.
Hiện công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã tiến hành lập biên bản.
Xử lý cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Hương Lan và các trường hợp cố tình tập trung đông người.
Không chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.